Khoảng 20 giờ hôm qua ngày 1 tháng 4 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn lớn tại khu vực nhà ở ven.
Và trên kênh Tàu Hủ thuộc quận 8, tp hcm.
Người dân sống gần cầu Chữ Y, quận 8, tp Hcm cho biết đám cháy bùng phát tại một nhà dân.
Trên đường Phạm Thế Hiển, sau đó nhanh chóng lan rộng ra một dãy nhà.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đã huy động nhiều phương tiện.
Cùng các chiến sĩ đến hiện trường, tiếp cận dập lửa từ nhiều hướng.
Do đám cháy nằm ven kênh Tàu Hủ nên lực lượng cứu hộ phải sử dụng cano chuyên dụng.
Để tiếp cận hiện trường dập lửa.
Theo thông tin ban đầu, dãy nhà gặp hỏa hoạn nằm ở khu vực bán đồ gia dụng cũ.
Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.